Công an Điện Biên vừa bắt giữ thành công đối tượng Lý Văn Thành sinh năm 1977.
Trú tại huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đây là đối tượng có lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội giết người.
Theo đó, vào hồi 19 h 25 phút ngày 3 tháng 3, đối tượng Lý Văn Thành đã gây ra một vụ án giết người.
Trên địa bàn mình cư trú và bỏ trốn ngay sau khi gây án.
Được biết, Lý Văn Thành là đối tượng nghiện ma túy có tiền án về hành vi cố ý gây thương tích.
Và tàng trữ trái phép chất ma túy đã bị Tòa án Nhân dân huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Tuyên phạt 10 năm tù giam vào năm 2008 và được mãn hạn tù vào năm 2000.
Chỉ sau 3 giờ đồng hồ nhận được tin từ công an Vĩnh Phúc, Thành đã bị công an Điện Biên bắt giữ.
Khi đang di chuyển trên xe khách từ Lai Châu về Điện Biên nhằm vượt biên sang Lào hòng tẩu thoát.